Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hành hung học sinh lớp 8 dẫn đến trọng thương tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Văn Minh.
Trú tại quận Long Biên, hiện là học sinh lớp 10, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Minh là người đã gây ra vụ cố ý gây thương tích tại sân đình Lệ Mật thuộc phường Việt Hưng.
Là một học sinh lớp 8 bị thương nặng, hiện đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích.
Hiện nay cơ quan điều tra công an quận Long Biên đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, làm rõ vai trò trách nhiệm của những người có liên quan.
Chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn, trên đường đi nhóm đối tượng trẻ tuổi còn hung hăng, gây gổ và gây thương tích với những người không hề liên quan.
Vụ việc cho thấy tội phạm ngày càng trẻ hóa không chỉ là nỗi đau của gia đình có con em phạm tội.
Mà không phải là chuyện riêng của cơ quan thực thi pháp luật mà còn gây nên những hệ lụy to lớn khác.

Công an, trong quá trình di chuyển đến địa điểm đã hẹn nhau trước, các đối tượng còn gây gổ và gây thương tích với người đi đường.
Đặc biệt, có một số đối tượng đã có tiền án tiền sự, đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi, đã bỏ học và thiếu sự quan tâm của gia đình.
Đáng chú ý, có 5 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Để hạn chế những vi phạm, cơ quan công an sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát, tập trung vào những khung giờ khác nhau.
Quá trình tuần tra kiểm soát của công an quận Hà Đông trong ngày chia ra.
3 lượt tuần tra kiểm soát vào buổi trưa, buổi tối và ban đêm để nhằm khép kín địa bàn cũng như là tạo cái răn đe, không để cho các đối tượng tổ chức các cái cuộc tụ tập đua xe cũng như giải quyết các mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn.
Tiếp tục duy trì các biện pháp phòng ngừa cũng như là quản lý, gọi hỏi răn đe đối với các đối tượng trong địa bàn, cũng như là phối hợp với các địa bàn giáp ranh lân cận để đồng bộ triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo hiệu quả đối với đấu tranh phòng ngừa đối với loại tội phạm này.
Mặc dù hàng loạt đối tượng liên tục bị lực lượng công an đấu tranh, trấn áp trong thời gian qua, tuy nhiên thực tế đã cho thấy để phòng ngừa loại tội phạm này đang rất cần ngăn chặn từ gốc. Đó là phải có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường và các cấp chính quyền địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Trong quá trình thi công cao tốc, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng cầu đường Hoàng Nam phải bóc phần đất không thích hợp để đổ vào khu vực bãi thải và bàn giao cho địa phương để quản lý.
Tuy nhiên, vào cuối tháng 12 năm 2023, do thấy nhiều hộ dân có nhu cầu mua đất nên đối tượng Nguyễn Hồng Trường, chú huyện Krong Pak đã tìm gặp và làm quen với Đoàn Hồng Chí, kỹ sư phụ trách để thỏa thuận về việc Trường sẽ đưa tiền và Chí sẽ làm ngơ việc khai thác đất.
Cụ thể, Trường đã đưa cho Trí 3 lần tổng cộng là 25 triệu đồng và được Trí đồng ý cho khai thác hơn 670 mét khối đất trở đi bán.
Ngày 9 tháng 2, khi các đối tượng đang tiếp tục khai thác đất thì bị công an huyện Crong Park phát hiện.
Theo kết luận định giá tài sản, hơn 670 mét khối đất trên có giá trị vào thời điểm này là hơn 33 triệu đồng.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa triển khai thực hiện mô hình lực lượng cảnh sát giao thông phản ứng nhanh với hành vi vi phạm nồng độ cồn, công bố số điện thoại đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh để chỉ đạo xử lý vụ việc một cách nhanh nhất.
Cụ thể, khi công dân phát hiện người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có sử dụng rượu bia thì gọi điện vào số điện thoại đường dây nóng của Giám đốc Công an tỉnh 08.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Giám đốc Công an tỉnh sẽ chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông xác minh nhanh và phối hợp với công an cấp huyện, cấp xã triển khai lực lượng chốt chặn, tuần tra đón lõng dừng phương tiện kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định.
Triển khai thực hiện mô hình lực lượng cảnh sát giao thông phản ứng nhanh với hành vi vi phạm nồng độ cồn là một trong những giải pháp cấp bách nhằm kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, nhằm kiềm chế không để xảy ra tai nạn giao thông mà đối tượng cũng như nạn nhân trong độ tuổi học sinh, thời gian qua Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã triển khai nhiều biện pháp, trong đó tập trung tuyên truyền bằng nhiều hình thức thiết thực gần gũi nhất.
Để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người dân, đặc biệt là trong lứa tuổi học sinh, thanh thiếu niên, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Mỹ đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể tăng cường tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông, triển khai các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực cổng trường và huấn luyện các kỹ năng tham gia giao thông an toàn cho học sinh, xây dựng các mô hình cổng trường an toàn giao thông, văn hóa giao thông trong trường học, tổ chức cho phụ huynh và học.
Sinh ký cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, xây dựng văn hóa giao thông tại các trường học.
Bên cạnh tuyên truyền trực tiếp thì nhà trường cũng thường xuyên phối hợp để tuyên truyền bằng các hình thức như là gửi tin nhắn về cho phụ huynh học sinh, tuyên truyền qua mạng, đặc biệt là qua mạng xã hội, rồi hàng tháng vẫn nhắc nhở lại dưới cờ về cái việc thực hiện an toàn giao thông đường bộ.
Do con tôi là không đủ tuổi để điều khiển phương tiện nên tôi phải bỏ thời gian để đưa con đi học để bảo đảm an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Cẩm Mỹ còn phối hợp với công an các xã thị trấn đến các bãi gửi xe tư nhân, bãi gửi xe tại các nhà trường, ký cam kết không nhận giữ xe phân khối lớn của học sinh, tăng cường kiểm tra, tuyên truyền rộng rãi đến học sinh trên địa bàn về việc điều khiển xe phân khối lớn không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân mà còn đe dọa sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.

Kết quả này có công rất lớn của lực lượng công an huyện Cẩm Mỹ.
Tuy nhiên, vai trò của gia đình, nhà trường cũng rất quan trọng, nhất là các bậc cha mẹ cần thường xuyên nhắc nhở, giáo dục con em tự giác chấp hành các quy tắc giao thông.
Lại có thêm một vụ cháy xe, cụ thể vào sáng nay, cầu Phú Mỹ, phường Tân Thuận Đông, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã bị ùn ứ do một chiếc xe container đang di chuyển thì đột ngột bốc cháy.
Đám cháy bùng phát vào khoảng 6 giờ 30 phút, khi đó xe container chạy trên đường Võ Chí Công hướng từ thành phố Thủ Đức đi quận 7 đến cầu Phú Mỹ thuộc quận 7.
Tài xế thấy đầu xe bốc cháy nên mở cửa chạy ra ngoài, đồng thời cố gắng dập lửa song không thành. Ngọn lửa sau đó bao trùm đầu xe cháy ngùn ngụt, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 đã điều động phương tiện cứu hỏa cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy, nhưng đầu xe container đã bị thiêu rụi.